Thông tin cập nhật về thiệt hại do bão số 4 gây ra.
Trong đêm ngày hôm qua và rạng sáng ngày hôm nay thì một số tỉnh ven biển miền Trung tiếp tục có mưa.
Người dân nơi đây vẫn đang tiếp tục công tác khắc phục hậu quả và tiếp tục ứng phó với mưa lớn hoàn lưu sau bão.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Tính đến thời điểm hiện tại thì bão số 4 đã làm 57 người bị thương.
Mưa bão cũng đã làm 94 căn nhà bị sập, 77 điểm trường bị ảnh hưởng.
Về nông nghiệp, mưa bão gây thiệt hại 295 hecta lúa, 1.038 hecta hoa màu, 6 hecta thủy sản bị ngập, 5.262 cây xanh bị gãy đổ.
Về giao thông, 65 vị trí bị ngập, sạt lở tại các tuyến đường Hồ Chí Minh, quốc lộ 49B, 15D, 9D, 14E, 24, 24B, 24C.
Một số tuyến đường giao thông địa phương và 4 cầu treo, cầu tạm bị cuốn trôi.
Về hệ thống điện, 10.510 trạm biến áp mất điện tạm thời.
Dự kiến tất cả sẽ đóng điện trở lại vào trước 17 giờ chiều ngày hôm nay, ngày 29 tháng 9. Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt các bị cáo Diallo Michael, 30 tuổi, quốc tịch Guinea, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, 15 năm tù, Echekbogu Francis Emeka, 30 tuổi, quốc tịch Nigeria, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, 14 năm tù, Agada Samuel, 29 tuổi, quốc tịch Nigeria, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, 14 năm tù, Cáp Xuân Thùy, 12 năm tù, Bùi Thị Nghị, 12 năm tù, Nguyễn Thị Hương, 6 năm tù cùng.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Thủ đoạn của nhóm đối tượng này là sử dụng mạng xã hội làm quen với các phụ nữ Việt.
Nam khi có được lòng tin thì hứa sẽ gửi tiền và vàng cho các bị hại. Sau đó một đối tượng nữ giả danh là nhân viên hải quan của sân bay gọi điện cho các bị hại yêu cầu gửi tiền phí hải quan vào tài khoản do các đối tượng cung cấp thì mới lấy được tiền và vàng được gửi từ nước ngoài về. Từ tháng 4 đến tháng 8 năm 2020, các bị cáo đã chiếm đoạt của nhiều bị hại 3,8 tỷ đồng.
Số tiền chiếm đoạt được, Michael chuyển cho một đối tượng ở nước ngoài không rõ lai lịch.
Theo thỏa thuận, Michael sẽ được chia 5% trên tổng số tiền rút được.
Sau đó chia lại cho các bị cáo khác từ 2 đến.
Mưa lớn kéo dài kể từ chiều cho tới 22 giờ đêm qua.
Khiến cho nhiều địa bàn tại huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An bị ngập úng cục bộ.
Trong đêm, hàng nghìn người dân phải chạy lũ.
Từ đêm ngày 28 tháng 9, mưa lớn cộng với triều cường dâng cao đã gây ngập úng.
Tại địa bàn các xã Quỳnh Giang, Quỳnh Hồng, Quỳnh Mỹ, thị trấn Cầu Giát của huyện Quỳnh Lưu.
Nghệ An, nước bắt đầu ngập vào nhà dân.
Nhiều gia đình đã sơ tán, nhiều hộ tổ chức di rời tài sản, vật nuôi trong đêm.
Tại Hà Tĩnh, cầu tràn bắc qua sông Ngàn Sâu thuộc địa bàn xã Hương Liên, huyện Hương Khê.
Bị ngập sâu do mưa lớn khiến hàng chục hộ dân bị cô lập.
Chính quyền địa phương đã lập biển cảnh báo, tạo rào chắn, cấm đi vào cầu tràn để đảm bảo an toàn cho người dân.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang truy bắt hai nghi can liên quan đến vụ cướp tiệm vàng.
Xảy ra vào trưa ngày hôm qua 28 tháng 9.
Thông tin ban đầu khoảng 13 h ngày 28 tháng 9, hai thanh niên đi xe máy màu đỏ chạy quanh khu vực.
Có nhiều tiệm vàng trên đường Thủ Khoa Huân, phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An.
Sau đó một thanh niên ngồi trên xe máy đứng đợi ở ngoài, một thanh niên khác lao vào tiệm vàng.
Dùng hung khí đập tủ kính lấy đi một số vàng rồi lên xe máy cùng đồng bọn bỏ chạy.
Thời điểm xảy ra vụ cướp, trong tiệm vàng chỉ có một người phụ nữ trông coi.
Nhận được tin báo, công an đã tiến hành phong tỏa hiện trường, khám nghiệm hiện trường.
Trích xuất camera để nhận dạng đối tượng phục vụ công tác truy bắt hai đối tượng trên.
Lực lượng công an cùng chủ tiệm đang thống kê về thiệt hại.
Tổng công ty Điện lực miền Trung cho biết là đến 15 giờ ngày hôm qua đã có hơn 63% tổng số khách hàng.
Bị mất điện do thiên tai trên địa bàn được cấp điện trở lại.
Theo Tổng công ty Điện lực miền Trung, bão số 4 đã làm mất điện hơn 1.486.000 khách hàng.
Trong toàn khu vực, chiếm 32,1% tổng số khách hàng.
Một số huyện bị mất điện toàn bộ như huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Các huyện A Lưới, Nam Đông của Thừa Thiên Huế.
Một số địa phương có số xã phường bị mất điện nhiều như Quảng Nam, Quảng Ngãi, Quảng Trị, Đà Nẵng.
Đến 15 giờ chiều ngày hôm qua, Điện lực miền Trung đã cấp điện trở lại cho hơn 1.185.000 khách hàng bị mất điện do bão.
Hiện điện lực miền Trung và các đơn vị đang tiếp tục triển khai công tác kiểm tra các hiện trường.
Xử lý sự cố lưới điện để sớm khôi phục cấp điện phục vụ khách hàng.
Dự kiến sẽ hoàn thành việc cấp điện trong ngày hôm nay.
Đối tượng Lê Phước Thành, quê tỉnh An Giang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Để điều tra về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngày 23 tháng 9, Thành bị phát hiện khi đang tàng trữ ma túy, thu giữ 5.400 viên thuốc lắc có trọng lượng hơn 2,1 kg.
Cùng nhiều tang vật khác. Đối tượng đã ngụy trang ma túy trong các gói đựng bánh kẹo và gửi qua đường biêu kiện hàng hóa.
Vận chuyển về Việt Nam. Thành khai nhận số ma túy trên có nguồn gốc từ nước ngoài, nhập về Việt Nam để tiêu thụ trong nước.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an vừa có văn bản đề nghị trưởng phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các bệnh viện.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đề nghị trưởng phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội công an các tỉnh thành phố.
Các hành vi vi phạm pháp luật tại các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh, giúp người dân nâng cao cảnh giác các hành vi vi phạm pháp luật và ý thức tự giác chấp hành pháp luật khi thăm khám, chữa bệnh tại các bệnh viện và các cơ sở khám chữa bệnh, chủ động cung cấp.
Củng cố số điện thoại đường dây nóng và xây dựng phương án, kế hoạch giải quyết các tình huống phức tạp về an ninh trật tự có thể xảy ra.
Cảnh sát khu vực, cán bộ làm công tác cảnh sát khu vực, tăng cường công tác nắm địa bàn, nắm hộ, nắm người, công tác quản lý cư trú tại khu vực bệnh viện và cơ sở khám chữa bệnh.
Giả soát, lập danh sách các đối tượng có hành vi lừa đảo, trộm cắp, cướp, cướp giật, gây rối trật tự công cộng, cò mồi khám chữa bệnh.
Cảnh sát trật tự, cảnh sát phản ứng nhanh, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý kịp thời các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Tổng công ty cấp nước Sài Gòn Sawaco cho biết trong 2 ngày cuối tuần này, mùng 1 và mùng 2 tháng 10, nhiều quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ bị cắt nước, nước yếu do công ty cấp nước bảo trì nhà máy nước và trạm bơm nước thô từ sông Sài Gòn.
Tổng công ty cấp nước Sài Gòn, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sawaco cho biết, để bảo dưỡng trạm bơm nước thô Hòa Phú, huyện Củ Chi và nhà máy nước Tân Hiệp nên từ 22 giờ ngày mùng 1 tháng 10 ngày thứ Bảy đến 4 giờ ngày mùng 2 tháng 10 Chủ nhật tại một số quận huyện thành phố Hồ Chí Minh sẽ bị cắt nước.
Trong đó có toàn bộ quận Bình Tân, một số phường của các quận Tân Phú, Tân Bình, quận 6 và một số xã, thị trấn của huyện Bình Chánh.
Cùng với đó, tình trạng nước yếu cũng sẽ xảy ra tại nhiều địa bàn, phường, xã của các quận huyện.
Quận 12, Tân Bình, Gò Vấp, Bình Chánh và toàn bộ huyện Hóc Môn.
Trong thời gian này, các đơn vị cấp nước đã lên phương án tăng cường cấp nước bằng xe bồn tại các khu vực trọng yếu, đồng thời sẽ điều tiết hỗ trợ từ mạng truyền tải, điều phối nguồn nước theo tình hình thực tế.
Đề án Cùng em đến trường được ban hành vào tháng 10 năm hai nghìn.
Mười tám nhằm phát huy vai trò sung kích tình nguyện của đoàn viên thanh niên công an nhân dân trong việc chăm sóc, bảo vệ và giáo dục trẻ em, xây dựng hình ảnh người cán bộ công an bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Và cho đến nay, đề án này được phủ rộng trên khắp các tỉnh thành của đất nước, trong đó có lực lượng công an tỉnh Yên Bái.
Hoàn cảnh gia đình khó khăn, bố mất sớm, em Nguyễn Thảo My, tổ 6 phường Yên Thịnh, thành phố Yên Bái đã cố gắng vươn lên trong cuộc sống, đạt nhiều thành tích cao trong học tập.
Để hỗ trợ em, chi đoàn thanh niên trại tạm giam công an tỉnh Yên Bái đã nhận đỡ đầu, hỗ trợ và đồng hành cùng em đến trường. Nhờ vậy, cuộc sống của em đã ổn định hơn rất nhiều.
Nhà trường đã nhận được sự quan tâm của các chiến sĩ công an, đặc biệt là đoàn thanh niên của trại tạm giam Công an tỉnh Yên Bái.
Các đồng chí đã nhận đỡ đầu học sinh em Nguyễn Thảo My ngay từ đầu năm học.
Và các đồng chí cũng đã từ đầu năm học mới, đồng chí cũng đến để chia sẻ với các con và mua tặng các con sách vở và có trao những phần.